Huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai có 10 trên 14 xã, thị trấn đặc biệt khó khăn, trong đó người dân tộc thiểu số chiếm trên 70%.
Hiện điện lực Krongpa có gần 19.500 khách hàng.
Ngoài duy trì tốt việc kiểm tra lưới điện theo quy định, triển khai khắc phục sự cố hư hỏng lưới điện kịp thời.
Phân công trực 24 trên 24 trong ngày, thì nhân viên điện lực Krongpa còn biết nói thành thạo tiếng người dân tộc thiểu số.
Nhằm tạo thuận lợi trong việc hướng dẫn, tuyên truyền công tác an toàn điện tới khách hàng.
Huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai có 10 trên 14 xã thị trấn đặc biệt khó khăn, người dân tộc thiểu số chiếm trên 70% dân số.
Hiện điện lực Krongpa có gần 19.500 khách hàng.
Ngoài duy trì tốt việc kiểm tra lưới điện theo tần suất quy định, triển khai xử lý sự cố hư hỏng lưới điện kịp thời.
Phân công trực xử lý sự cố điện 24 trên 24 giờ trong ngày.
Thì nhân viên điện lực Krongpa.
Còn biết nói thành thạo tiếng người dân tộc thiểu số, tạo thuận lợi trong việc hướng dẫn, tuyên truyền sử dụng điện của khách hàng. Trước hết là tôi cảm ơn là cán bộ điện ở huyện Krông Pa, là khi có cái trục trặc, có cái gì là tình huống xảy ra là gọi là nó trung tâm điện là nó nhanh, cho nên là cái sử dụng điện là có nó hướng dẫn rồi nó giúp cho dân.
Khi nó có hư trục trặc gì đó là nó làm là không có mất lấy tiền.
Khi đó là nó cho điện thoại dây nóng của công ty điện.
Cho nên là khi nó dườn là có bị trục trặc, bị là hư điện là điện báo cho bên cơ quan điện.
Cho nên xuống trực tiếp để tạo điều kiện cho dân là không có lấy tiền, không có cái gì hết. Cho nên là.
Sau đó là cảm ơn là cán bộ điện ở huyện Krông Pa.
Trải qua hơn 40 năm phát triển, việc xây dựng văn hóa doanh nghiệp của công ty điện lực Gia Lai đã phát huy những giá trị truyền thống vốn có của đơn vị.
Đến nay, tổng số cán bộ công nhân viên là 821 người, tạo sự chuyển biến rõ nét trong các hoạt động.
Từ công tác chuyên môn đến giao tiếp ứng xử, từ xây dựng môi trường làm việc xanh sạch đẹp, an toàn, văn minh, bình đẳng.
Về cơ hội phát triển cho người lao động đến các hoạt động xã hội vì cộng đồng.
Việc triển khai có hiệu quả văn hóa doanh nghiệp đã tác động tích cực đến hoạt động sản xuất kinh doanh của đơn vị.
Năm 2018, công ty Điện lực Gia Lai đạt chỉ tiêu kinh doanh điện thương phẩm đạt 1.032 triệu kWh.
Đạt 101,22% kế hoạch giao, tăng 5,53% so với năm 2017.
Thì trong thời gian tới thì chúng tôi trọng tâm tập trung vào vấn đề nâng cao cái chất lượng điện.
Đối với khách hàng.
Thế thì chúng tôi sẽ có những nhiệm vụ chính như sau.
Thứ nhất là chúng tôi sẽ hoàn chỉnh cái lưới điện thông minh này, sẽ hoàn chỉnh lưới điện thông minh này.
Và hai nữa là chúng tôi chuyển toàn bộ các cái trạm 110 còn lại sang trạm khác tự động hóa hoàn toàn, không người trực.
Và cái thứ hai nữa, hiện nay chúng tôi sẽ tiếp tục thay thế.
Trong năm nay thay thế khoảng 30% số công tơ cơ khí thành 100% công tơ điện tử.
Thế thì tạo điều kiện cho thuận lợi cho khách hàng có thể xem xét.
Cái sản lượng điện sử dụng mình trên các cái trang web.
Và thứ ba là chúng tôi tăng cường cái dịch vụ trực tuyến điện lực, các dịch vụ điện lực.
Và tiếp tục là đa dạng hóa các cái việc thu tiền điện và đặc biệt thu qua ngân hàng.
Với nỗ lực triển khai nhiều phương pháp có hiệu quả.
Văn hóa doanh nghiệp tại đơn vị đã có sức lan tỏa đến từng cán bộ công nhân viên.
Từ đó tạo ra không khí vui tươi.
Phấn khởi cho người lao động, góp phần xây dựng công ty ngày càng phát triển và khẳng định thương hiệu.